Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa có quyết định đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 4 bị cáo xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An.
Các đối tượng gồm Lê Tùng Vân 91 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên 29 tuổi và Lê Thanh Trùng Dương 27 tuổi.
Đây là những bị can có liên quan trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân xảy ra tại Thiền Am bên bờ vũ trụ hay còn gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Theo kế hoạch, ngày hôm nay ngày 20 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và các bị cáo khác.
Trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 6.
Theo đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung, bản án sơ thẩm tuyên bị cáo phạm tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ là không đúng nên bị cáo đã có đơn kháng cáo kêu oan.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ Arctic cũng có đơn kháng cáo.
Trước đó từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên án phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang 4 năm tù, 4 năm 6 tháng tù và bị cáo Võ Tiến Hùng 4 năm tù cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Một cơ sở sản xuất buôn bán dầu nhất giả các nhãn hiệu nổi tiếng với quy mô 6 lít một tháng.
Tại xã Phạm Kha, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương cũng vừa bị công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Vào hồi 20 h 45 phút ngày 15 tháng 6, tại đường 393 thuộc địa phận xã Phạm Trấn, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác của công an huyện Gia Lộc kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 29A 28371 do Trương Quang Diện, 42 tuổi.
Trú tại xã Phạm Kha, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, điều khiển, phát hiện trên xe đang vận chuyển 60 chai chứa dầu nhớt.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn. Diện khai nhận đây là dầu nhất giả mua của Nguyễn Bình Kha sinh năm 1980 là người cùng xã.
Tổng giá trị tương đương hàng hóa chính hãng trên thị trường là khoảng 35 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Bình Kha tại thôn Đỗ Thượng, xã Phạm Kha, huyện Thanh Miện.
Công an huyện Gia Lộc phát hiện và thu giữ nhiều tăng vật phục vụ quá trình sản xuất sang chiết dầu nhất giả trái phép.
Gồm một hệ thống máy bơm và cắt tách chứa dầu dung tích 1.000 lít, 200 lít, một hệ thống máy dập nhiệt.
Hơn 6 niêm giấy dập nhiệt, nắp nhựa, vỏ chai dầu, tem chống hàng giả.
Nhãn rán của các nhãn hiệu dầu nhớt Castrol, Honda, Yamaha cùng nhiều thùng giấy cắt tông.
In nhãn hiệu các hãng dầu nhất trên.
Quá trình làm việc, Kha không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Và theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an, cơ sở sản xuất buôn bán dầu nhất giả của Nguyễn Bình Kha.
Hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay, địa bàn tiêu thụ số dầu nhớt giả của cơ sở này chủ yếu là ở khu vực Tây Bắc.
Hiện công an huyện Gia Lộc đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Nguyễn Thị Kim Trinh và Mạch Vĩnh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ.
Qua tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính nhà của Trinh tại phường Đông Xuyên.
Phát hiện Trinh, Vĩnh cùng 6 đối tượng khác có biểu hiện mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ 20 đoạn ống hút hàn kín.
Bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy và nhiều dụng cụ liên quan đến việc tổ chức.
Sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy. Kiểm tra nhanh, 7 trong 8 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đột nhập vào nhà thờ giáo xứ Kiên Lao ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định để trộm cắp tài sản.
Mai Khánh Duy vừa bị công an huyện Xuân Trường khởi tố.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng ngày 22 tháng 5 với tài sản có giá trị ước tính khoảng 40 triệu đồng.
Sau 2 ngày khẩn trương điều tra truy xét, công an huyện Xuân Trường đã làm rõ và bắt giữ đối tượng trộm cắp là Mai Khánh Duy.
Đồng thời thu hồi tài sản bị trộm và trao trả cho nhà thờ.
Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra vào tối qua tại tuyến đường Điện Biên Phủ của thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, ba xe ô tô cá nhân đang lưu thông trên tuyến đường Điện Biên Phủ.
Khi chuẩn bị đến ngã ba Phạm Nhữ Tăng, Điện Biên Phủ thì bất ngờ xảy ra va chạm liên hoàn với 4 xe máy.
Mặc dù vụ việc diễn ra trong thời điểm số lượng phương tiện lưu thông đông đúc, nhưng rất may là không có thiệt hại nặng nề về con người.
Nhận được thông tin, công an quận Thanh Khê đã khẩn trương có mặt đưa người bị nạn đi cấp cứu và điều tiết giao thông.
Phục vụ cho việc khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Thưa quý vị, thời gian qua, những ồn ào xung quanh việc đấu giá đất đã gây ra nhiều bức xúc trong dư luận.
Đấu giá trên trời rồi bỏ cọc hay quân xanh quân đỏ thao túng đấu giá đất sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy như thất.
Thu ngân sách, ảnh hưởng đến tiến độ phát triển đô thị, ổn định đời sống nhân cư và nhiễu loạn thị trường bất động sản.
Vâng, việc ngăn chặn hạn chế các hành vi không lành mạnh, lũng đoạn thị trường bất động sản trong hoạt động đấu giá đang là vấn đề được đặt ra hiện nay.
Đầu năm 2022, Trung tâm Quỹ đất huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã phải hủy bỏ kết quả đấu giá gần 20 thửa.
Do người trúng đấu giá không hoàn thành nghĩa vụ tài chính. Số tiền nhà đầu tư bỏ cọc trên địa bàn huyện khoảng 60 tỷ đồng.
Vụ việc tập đoàn Tân Hoàng Minh bỏ cọc gần 600 tỷ đồng đấu giá đất Thủ Thiêm cũng đã gây ra những xôn xao trong một thời gian dài.
Mới đây, tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, nhiều đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến về những góc khuất tiêu cực trong đấu giá quyền sử dụng đất thời gian qua.
Việc trả giá quá cao rồi bỏ cọc như vừa qua đã dẫn tới nhiều hệ lụy.
Lấy ví dụ ở Thủ Thiêm, ngay sau cuộc đấu giá đất, nhiều nhà đầu tư đã lợi dụng giá trúng thầu.
Thực chất là giá ảo để té nước theo mưa.
Đẩy giá đất, giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh lên cao để kịp thời bán ra một số lượng lớn nhà, đất mà họ đã mua gom trước đó.
Có những nhà đầu tư thì còn lợi dụng để nâng giá trị cổ phiếu, trái phiếu của mình.
Nguy hiểm hơn là có những người còn lợi dụng để đánh võng giá trị tài sản bảo đảm cho các khoản vay ngân hàng, mà nếu thực hiện chót lọt là có thể rút ruột các ngân hàng.
Và đáng lưu ý là việc giá đất bị đẩy lên quá cao cùng với giá ảo sẽ khiến cho giấc mơ an cư của những người có thu nhập thấp ngày càng trở nên xa vời.
Tình trạng quân xanh quân đỏ thông đồng để dìm giá tại nhiều phiên đấu giá đất, tình trạng bắt tay ngầm rút ruột tài sản nhà nước cũng là vấn đề đang được đặt ra hiện nay.
Vì vậy, việc xác minh, điều tra các phiên đấu giá đất có hành vi tiêu cực cần phải được làm rõ nhằm phòng ngừa vi phạm trong hoạt động này.
Lấy ví dụ gần đây, vụ án ở Hà Nội, các đối tượng đã bắt tay với những người có trách nhiệm để điều chỉnh giá đất rẻ hơn gần một nửa so với giá ban đầu, từ 500 tỷ xuống còn 300 tỷ.
Và nếu như phi vụ này chót lọt thì nhà nước sẽ mất gần một nửa tiền.
Nhưng mà đến nay thì các đối tượng này đã có vụ án này đã có 8 bị can bị khởi tố.
Trong đó có 2 bị can là cán bộ của Ban Quản lý dự án.
Tuy nhiên, dư luận băn khoăn liệu rằng còn nhiều phi vụ tương tự như thế này chưa bị phát hiện hay không?
Quốc hội, Chính phủ sớm hoàn thiện hành lang pháp lý về đất đai, về thuế, trong đó quy định rõ nguyên tắc xác định giá đất theo giá thị trường, đúng như quy định của luật đất đai.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố phải cập nhật.
Đúng, đủ và kịp thời giá đất theo sát giá thị trường vào bảng giá đất nhà nước để làm căn cứ tính thế trong hoạt động kinh doanh chuyển nhượng bất động sản.
Và tính chi phí bồi thường, hỗ trợ khi nhà nước thu hồi đất cho người dân để đảm bảo sự công bằng, bình đẳng trong các mối quan hệ này.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy sự cần thiết phải triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nhằm siết quy định đấu giá đất.
Từ đó ngăn chặn bỏ cọc và hạn chế rủi ro xảy ra trong công tác đấu giá tài sản như thời gian gần đây.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định quy định về việc người tham gia đấu giá đất phải nộp tiền đặt trước bằng 20% giá khởi điểm của tài sản đấu giá.
Vậy với quy định mức đặt cọc cao có khắc phục được những lỗ hổng để ngăn trục lợi từ đấu giá đất?
Cũng như là cần phải có sửa đổi và bổ sung cơ chế chính sách như thế nào liên quan đến công tác đấu giá đất.
Khách mời trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, ông Nguyễn Chí Thanh, Phó Chủ tịch Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam sẽ làm rõ hơn về nội dung này. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân. Qua thực tế thời gian vừa qua thì theo ông thì đâu là những cái điểm mấu chốt dẫn đến cái tình trạng mà chúng ta thấy là cái tình trạng đầu cơ đất hay là lướt sóng vẫn đang còn tồn tại như vậy? Ở đây.